Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Louis Holdings.
Đỗ Thành Nhân và Chủ tịch Hội đồng Quản trị Chứng khoán Chí Việt TVB Phạm Thanh Tùng.
Cùng với 6 bị can khác về tội thao túng thị trường chứng khoán liên quan đến vụ thổi giá hai mã cổ phiếu là BII và TGG.
Theo cáo trạng, bị can Đỗ Thành Nhân đã lợi dụng các vị trí của mình để khởi xướng, bàn bạc và thống nhất với bị can Đỗ Đức Nam.
Khi đó là tổng giám đốc công ty chứng khoán Chí Việt, sử dụng nhóm các tài khoản chứng khoán của bị can Nhân.
Thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán đối với cổ phiếu mã BII TGG nhằm thu lợi bất chính.
Cơ quan công tố còn cáo buộc bị cáo Nhân chỉ đạo các thuộc cấp và các nhân viên, người thân khác đứng tên đăng ký nhiều tài khoản chứng khoán.
Ký hợp đồng vay vốn với công ty quản lý tài sản Chí Việt để sử dụng giao dịch mua thao túng hai mã cổ phiếu.
Để thực hiện hành vi giao dịch mua bán thao túng thị trường chứng khoán, bị can.
Thành Nhân còn hô hào trên mạng xã hội, nhận định trong thời gian tới cổ phiếu mã BII, TGG sẽ tăng cao.
Điều này thu hút nhiều nhà đầu tư tham gia giao dịch, đẩy giá cổ phiếu mã BII TGG tăng cao.
Cơ quan tố tụng cho rằng những việc làm của bị can Nhân và đồng phạm đã giúp cho bị can thu lợi bất chính gần 155 tỷ đồng.